điều đáng chú ý là do nhu cầu của người dân tăng cao tình trạng nhồi nhét và bắt chẹt khách lại tái diễn
Nhân dân. Và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh. Cảm ơn chị Phương Thảo. Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 có chiều hướng tích cực, người dân tham gia giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có phần gia tăng. Điều đáng chú ý là do nhu cầu của người dân tăng cao, tình trạng nhồi nhét và bắt chẹt khách lại tái diễn. Ghi nhận về vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài dịp nghỉ lễ nhiều nhà xe tăng giá vé.
Theo đó, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và các cơ quan thanh kiểm tra cho biết đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp nhà xe vi phạm nghiêm trọng.
Khi thực hiện hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, đặc biệt nghiêm trọng là tình trạng nhiều xe nhồi nhét khách chở quá số người.
Và không đảm bảo các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên thì theo đánh giá chung, công tác vận tải hành khách tại nhiều địa phương đều tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Vấn đề lớn nhất là do lượng người quá đông dẫn đến nhiều khó khăn trong thực hiện việc giữ khoảng cách phòng dịch tại các bến xe.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ vừa được Bộ Công an trình Chính phủ có đề cập đến quy định mới về việc cấp biển số xe cơ giới.
Theo đó, Bộ Công an đã đưa ra nhiều phương án để người dân lựa chọn sở hữu biển số xe thay vì phương án duy nhất như quy định của luật hiện hành.
Theo như đề xuất của Bộ Công an, cá nhân và tổ chức có thể lựa chọn các hình thức cấp biển số xe theo quy định hiện hành.
Thông qua hệ thống đăng ký hoặc là lựa chọn việc cấp biển số xe theo sở thích có thu phí.
Và lựa chọn việc cấp biển số xe thông qua hình thức đấu giá.
Người dân nếu có nhu cầu chọn biển số xe theo ý thích thì có thể đăng ký mua và trả phí cho biển số đã lựa chọn.
Ngoài ra thì Bộ Công an đề xuất thành lập hội đồng đấu giá qua trang thông tin điện tử trực tuyến để cấp biển số ô tô.
Người muốn mua sẽ đấu giá online.
Khi chúng đấu giá thì chủ nhân biển số đó sẽ không phải nộp lệ phí đăng ký cấp biển số xe.
Bộ Công an cũng đưa ra những trường hợp không đạt yêu cầu và sẽ bị từ chối đăng ký cấp biển.
Trong điều 47 của dự thảo luật này.
Cũng về dự thảo luật này, báo Công an Nhân dân có bài viết.
Những trường hợp nào không được cấp đăng ký xe?
Bài viết ghi nhận là dự thảo luật đã bổ sung nhiều quy định trong việc cấp đăng ký.
Cũng như là thu hồi đăng ký xe, khắc phục những bất cập đang tồn tại và được đánh giá là có nhiều tiến bộ.
Báo Thanh niên điện tử có bài thuế thu nhập cá nhân 10 năm tăng gần 10 lần, quá tận thu.
Ghi nhận từ 2011 đến nay, thuế thu nhập cá nhân đóng góp vào ngân sách đã tăng khoảng gần 10 lần.
Cụ thể là theo thống kê từ Bộ Tài chính năm 2009-2010, nguồn thu từ thuế thu nhập cá nhân ước đạt khoảng 14.300 tỷ đồng.
Còn tính đến ngày 15 tháng 4 năm nay, thuế thu nhập cá nhân đã đóng góp vào ngân sách nhà nước trên 41.400 tỷ đồng.
và dự kiến sẽ đạt gần một trăm năm mươi tỷ đồng
130 tỷ đồng trong năm 2020.
Bên cạnh việc nguồn thu của người dân đã được nâng lên rõ rệt thì nhiều ý kiến cũng cho rằng việc nâng mức giảm trừ gia cảnh cho người nộp thuế và người phụ thuộc.
Lại càng khiến cho nguồn thu này được nuôi dưỡng, số thu năm sau cao hơn năm trước.
Vì thế cần phải chia sẻ với người nộp thuế như là tăng mức giảm trừ gia cảnh.
Nhiều chuyên gia đề nghị nên tăng mức giảm trừ gia cảnh cho người nộp thuế.
Từ 9 triệu lên ít nhất là 15 triệu đồng một người.
Và mỗi người phụ thuộc cần tăng từ 3,6 triệu đồng lên mức là 7,2 triệu đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, ngày hôm qua mùng 1 tháng.
Năm, ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ trên toàn quốc đã xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông, làm chết 23 người, bị thương 14 người.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông chủ yếu là do lái xe vượt xe không đúng quy định, đi không đúng vào chiều đường, phần đường, làn đường quy định.
Lùi xe không đúng quy định, không thực hiện đúng quy trình thao tác lái xe, sử dụng rượu bia, không giữ khoảng cách an toàn với xe chạy phía trước.
Trên tuyến đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Qua tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.267 trường hợp vi phạm.
Trong đó trên tuyến đường bộ đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.184 trường hợp vi phạm, tạm giữ 185 xe ô tô, 1.087 xe mô tô, tước 256 giấy phép lái xe các loại.
Lấn làn vượt ẩu, đặc biệt là những đoạn đường hai chiều và đông phương tiện qua lại là hành vi rất nguy hiểm vì rất dễ gây tai nạn.
Một đoạn clip ghi lại một vụ tai nạn như vậy vừa được chia sẻ trên mạng xã hội.
Và điều đáng nói là phương tiện gặp nạn lại chính là hai xe cứu thương đang làm nhiệm vụ.
Vụ việc này xảy ra trên tuyến quốc lộ 30 từ thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp hướng về tỉnh Tiền Giang.
Một xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên tuyến quốc lộ 30, khi đến đoạn thuộc huyện Cao Lãnh, ô tô này chạy lấn sang gần hết làn đường chiều ngược lại và ép hai xe cứu thương giạt xuống lề đường.
Rất may là hai xe cứu thương không bị lật, nếu không những người trên xe đã gặp nạn.
Đoạn clip sau.
Khi được đăng tải đã thu hút hàng trăm lượt xem và chia sẻ, gây bức xúc trên cộng đồng mạng.
Nhiều người cho rằng cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm tài xế xe ô tô 7 chỗ vì đã xem thường tính mạng của người tham gia giao thông.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Qua công tác nắm tình hình, sáng ngày 1 tháng 5, đội cảnh sát giao thông công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện tại tuyến đường tỉnh lộ 302, thị trấn Đại Đình, huyện Tam Đảo.
Có một nhóm thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô tụ tập đua xe, lạng lách đánh võng, bốc đầu, gây mất an ninh trật tự và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tổ công tác đã tiến hành chốt chặn kiểm tra, bắt giữ 14 người vi phạm.
Sau khi nắm bắt tình hình thì đội giao thông công an huyện Tam Đảo đã báo cáo lãnh đạo công an huyện thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện, bắt giữ các đối tượng ở tại khu vực đường tỉnh lộ 302, đường đi khu danh thắng Tây Thiên.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh niên khai nhận ngày 30 tháng 4, Nguyễn Tiến Vui, sinh năm 2004, ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nhắn tin qua mạng xã hội Facebook để.
Dù bạn bè tụ tập đi chơi ở khu du lịch Tam Đảo và Tây Thiên.
Nhóm có 14 người đi 8 xe mô tô.
Trên đường đi, nhóm này đã dàn hàng ngang chạy với tốc độ cao, liên tục bốc đầu xe, lạng lách đánh võng.
Khi đi đến xã Đại Đình, huyện Tam Đảo thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Được biết nhóm thanh niên này có độ tuổi từ 15 đến 18, chủ yếu ở tỉnh Phú Thọ.
Khoảng 9 giờ tối hôm qua thì em có sử dụng mạng Facebook để nhắn tin cho Kiên và Hoàng.
Để hôm nay đi Tam Đảo.
Thì sáng nay bọn em có tụ tập ở cổng đá vào lúc 8:30 và bọn em di chuyển sang bên Tam Đảo.
Thì bọn em lên Tam Đảo được một lửa đường thì người ta bảo là không lên được.
Thì bọn em di chuyển về bên Tây Thiên.
Trên đường đi thì bọn em có hành vi là bốc đầu, lạng lách đánh võng ạ.
Sau khi được Vui rủ qua mạng Facebook thì em đồng ý ạ.
Và em rủ vài người nữa đi, bọn em hẹn nhau ở chỗ cổng đá Đền Hùng ạ.
Và đi thì bọn em chọn những chỗ đường vắng, bọn em bốc đầu đấy ạ.
Xong từ khi di chuyển trên cổng đá xuống dưới này trước khi bị bắt thì bọn em bốc khoảng mười mấy lần.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với các thanh thiếu niên trên.
Tạm giữ 8 xe mô tô và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sau một thời gian tạm dừng hoạt động để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, vào ngày 1 tháng 5, phố sách Hà Nội đã chính thức mở cửa trở lại trong dịp nghỉ lễ.
Ngày 1 tháng 5 cũng đánh dấu 3 năm phố sách Hà Nội, phố 19 tháng 12 quận Hoàn Kiếm khai trương và đi vào vận hành.
Trở thành không gian văn hóa tri thức quen thuộc của người dân thủ đô và du khách.
Góp phần phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng.
Theo ghi nhận, các cổng vào và khu vực trung tâm đều có bảng khuyến cáo biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Vì vẫn trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội nên lượng người dân và du khách đến phố sách Hà Nội chưa đông, giải rác các thời điểm trong ngày.
Mọi người đều tuân thủ việc phòng chống dịch COVID-19 như là đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, giữ khoảng cách khi tham quan phố sách trong thời điểm này.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 5, học sinh các khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và sinh viên các trường đại học, trung tâm đào tạo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng sẽ trở lại trường sau thời gian dài nghỉ học vì dịch bệnh.
Các trường học đã chuẩn bị sẵn sàng các biện pháp phòng dịch trong giai đoạn mới hiện tại.
Tại trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, thành phố Đà Nẵng, hai máy quét hỗ trợ nhận diện và phát loa nhắc nhở học sinh khi vào cổng nếu không đeo khẩu trang đang được lắp đặt.
Đây được xem là một sáng kiến mới giúp kiểm soát số lượng lớn học sinh và nâng cao tinh thần tự giác của các em.
Ngoài ra, toàn bộ phòng học, khuôn viên nhà trường đều được lau dọn và sát khuẩn để đảm bảo môi trường sạch sẽ.
Biện pháp này được các trường trung học phổ thông chú trọng bởi việc thực hiện giãn cách giữa các em học.

Thực ra một cái hạn chế đó là nhà trường đông học sinh, cái việc giãn cách học sinh trong phòng học là hầu như không thể làm được.
Cho nên chúng tôi sẽ nâng cao cái việc là công tác vệ sinh, giữ vệ sinh.
Ví dụ như là yêu cầu 100% các em là phải đeo khẩu trang khi ở trong lớp học, kể cả giáo viên.
Và chúng ta sẽ giữ khoảng cách trong những cái giờ ra chơi, các em không tụ tập xuống dưới sân trường.
Không tụ tập qua những lớp khác, không ngồi dồn lại và hạn chế nói chuyện.
Ngay từ khi có thông báo học trở lại, các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Còn chủ động thành lập trang web báo cáo sức khỏe theo từng lớp.
Nếu có biểu hiện bất thường, học sinh sẽ được yêu cầu tự cách ly tại nhà.
Đối với công tác chuyên môn, các thầy cô giáo sẽ chuẩn bị phương án dạy học phù hợp với tình hình thực tế.
Đặc biệt là học sinh lớp 9 và 12 chưa có điều kiện theo dõi bài học qua internet.
Để các em có đủ kiến thức theo kịp kỳ thi cuối cấp.
Ban giám hiệu nhà trường và các thầy cô giáo liên tục cập nhật các bài học để các em chuẩn bị.
Còn lại khi các em đi học trở lại thì nhà trường chúng tôi cũng tuân thủ cái hướng dẫn của Bộ Giáo dục.
Sở Giáo dục những cái phần mà chương trình được tinh giảm trong quá trình các em nghỉ học.
Và chúng tôi cũng sẽ có kế hoạch từng tổ một để lên lại cái chương trình để dạy phù hợp.
Những cái trường hợp mà không tiếp cận được internet.
Thì các trường cũng đã hướng dẫn cho các em qua cái việc tài liệu.
Biên tập in tài liệu, nội dung dạy học qua các phần giấy để các em có thể tiếp cận được.
Và thực tế là chúng ta cũng có rất cái thuận lợi là bộ cũng đã có những cái điều chỉnh rất là tốt.
Thứ nhất là giảm tải một số nội dung.
Thứ hai là về kiểm tra đánh giá thì Bộ cũng đã giảm bớt một số đầu điểm để thuận lợi cho các em.
Cũng như là giáo viên trong quá trình tổ chức dạy và học trở lại.
Sau khi các em học sinh quay trở lại trường, chương trình dạy và học qua truyền hình sẽ kết thúc.
Và chú trọng nâng cao hiệu quả công tác dạy học tập trung.
Đến thời điểm này, các trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng đón học sinh đi học trở lại.
Thưa quý vị và các bạn.
Bằng tấm lòng chân thành, sự cảm thông sâu sắc và trách nhiệm trong công việc cảm hóa giáo dục phạm nhân.
Các cán bộ chiến sĩ ở trại giam Ngọc Lý, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã giúp phạm nhân nhận ra lầm lỗi.
Tích cực cải tạo, sớm chấp hành xong án phạt tù để trở về với gia đình.
Không chỉ gieo mầm hướng thiện, phát huy tinh thần tuổi trẻ sung kích, trách nhiệm.
Cũng như là tấm lòng sẻ chia vì nhân dân phục vụ của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong những năm qua, đoàn thanh niên của trại giam Ngọc Lý cũng chung tay hỗ trợ 17 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Để các em được cắp sách đến trường.
Sau khi kết thúc giãn cách xã hội, đoàn thanh niên trại giam Ngọc Lý đã đến thăm và tặng quà gia đình bà Nguyễn Thị Khuy.
Ở thôn Cầu Đồng 10, xã Ngọc Lý, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Đây là một trong những hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã Ngọc Lý.
Năm 2019, người con trai duy nhất của bà đã.
Qua đời do bệnh tim.
Sau khi vay mượn để chữa bệnh cho con trai, kinh tế gia đình lâm vào kiệt quệ.
Hai cháu Nguyễn Phương Linh và Nguyễn Bảo Nam có nguy cơ phải nghỉ học.
Khi biết được hoàn cảnh khó khăn của hai cháu, đoàn thanh niên trại giam Ngọc Lý đã quyết định kêu gọi các đoàn viên hỗ trợ một phần nhỏ.
Để các em có cơ hội được tiếp tục học tập.

Dạ, tiền lãi hàng tháng, tiền điện rồi tiền thuốc cho bà.
Rồi các cháu nó ăn học.
Có nhiều khi là tiền đóng học thì cũng lại phải khất cô.
Nhiều lần cô thông báo nhưng mà cũng không có tiền nộp.
Thì cũng phải khất cô.
Sau 7 tháng sau.
Gia đình bà Nguyễn Thị Khuy chỉ là một trong những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Được hỗ trợ.
Từ đoàn thanh niên trại giam Ngọc Lý.
Em Nguyễn Thanh Hào sinh năm 2013 tại thôn Cầu Đồng 9, xã Ngọc Lý, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Bố mẹ mất từ nhỏ nên Hào được ông bà ngoại nuôi.
Thế nhưng vì nhà nghèo nên để Hào được đi học, ông bà ngoại đã phải cố gắng hết sức và đã có lúc.
Dù không muốn nhưng ông bà ngoại Hào đã tính đến việc cho em nghỉ học.
Nhưng với sự giúp đỡ của đoàn thanh niên trại giam Ngọc Lý, cậu bé ham học này đã được tiếp tục ước mơ của mình.
Trong năm 2019, 17 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Ngọc Lý và các xã thuộc địa bàn huyện Tân Yên.
Đã được Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trại giam Ngọc Lý hỗ trợ, góp phần khắc phục khó khăn về điều kiện kinh tế, cơ sở vật chất, đồ dùng học tập.
Để các em được đến trường, giảm tỷ lệ thiếu niên nhi đồng không được đi học, có nguy cơ phải nghỉ học và vi phạm pháp luật.
Thông qua cái chương trình và hoạt động thì.
Chúng tôi là thường xuyên là tổ chức là đến thăm hỏi, động viên và hàng tháng là chúng tôi hỗ trợ đối với các em là 300.000 trên một tháng.
Trên một em học sinh.
Sau khi triển khai thì có tất cả cán bộ chiến sĩ đều chung tay ủng hộ và đánh giá rất cao về chương trình này.
Ngoài 17 em được hỗ trợ thì bên cạnh đó thì ban chấp hành đoàn cơ sở.
Chúng tôi cũng chỉ đạo các chi đoàn là thường xuyên là vẫn quan tâm đến các đối tượng và các trẻ em.
Cũng như là các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở trên địa bàn.
Qua đó thì giúp đỡ bằng nhiều hình thức khác nhau.
Thì bản thân tôi thấy là qua cái việc phát động tuyên truyền của tuổi trẻ công an nói chung.
Tuổi trẻ của trại ong nói riêng thì cái này rất hết sức ý nghĩa.
Cho nên Đảng ủy lãnh đạo đơn vị đã giao đoàn cơ sở là tổ chức triển khai thực hiện cái chương trình này.
Qua cái việc nuôi dạy các cháu, tuy rằng cái vật chất thì nó không đáng là bao.
Nhưng mà cái việc triển khai nó có ý nghĩa là lan rộng cái tuyên truyền cho cán bộ chiến sĩ cũng như đoàn viên thanh niên.
Tham gia phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là một cái công việc mà nó mang cái tính lan truyền rất cao.
Được chính quyền và nhân dân địa phương cũng như là cán bộ chiến sĩ ủng hộ.
Với mức hỗ trợ 300.000 đồng một tháng một em học sinh, số tiền tuy không nhiều.
Nhưng với mong muốn trao một cơ hội đi học, nghĩa là cho một cơ hội đổi đời.
Đây là sự giúp đỡ đầy ý nghĩa với các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp các em có cơ hội đến trường, viết tiếp ước mơ được đi học của mình.
Trở thành những chủ nhân tương lai của đất nước và cũng thể hiện sự sẻ chia.
Tinh thần trách nhiệm của các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên trại giam Ngọc Lý đối với các mảnh đời.
Còn khó khăn, thiếu thốn. Câu chuyện.